Hơn 160 người đã tử vong vì giá rét ở Afghanistan vào tháng 1 này, trong mùa đông tồi tệ nhất hơn một thập kỷ qua.
Thực trạng bi đát này diễn ra trong bối cảnh người dân Afghanistan không đủ khả năng để mua nhiên liệu sưởi ấm cho những ngôi nhà ở nhiệt độ dưới mức đóng băng.
Theo Bộ Quản lý Thiên tai Afghanistan, 162 người đã tử vong do giá rét kể từ ngày 10 tháng 1, trong đó riêng tuần qua có 84 trường hợp tử vong.
Đây là mùa đông lạnh nhất trong 15 năm qua ở quốc gia này, với nhiệt độ có nơi xuống tới âm 34 độ C.
Trong khi đó, số lượng hàng viện trợ nhân đạo bị hạn chế do nhiều nhóm tổ chức viện trợ đã phải đình chỉ một phần hoạt động trong những tuần gần đây, do chính quyền Taliban ra lệnh cấm phụ nữ không được làm việc tại các tổ chức phi chính phủ.
Năm nay thời tiết quá lạnh giá, chúng tôi không thể mua than. Sáng sớm tôi đã đi thu gom một ít rác nhựa về đốt để sưởi ấm.
Các con tôi thức giấc vì lạnh.
Và khóc suốt đêm cho đến sáng. Chúng đều ốm yếu. Cho đến nay, chúng tôi vẫn chưa nhận được bất kỳ sự giúp đỡ nào và hầu như không có đủ bánh mì để ăn.
Mùa đông năm nay lạnh hơn nhiều so với những mùa đông trước, mà người dân lại quá nghèo, không có tiền để mua củi, than và bếp. Mọi người đều rất khó khăn.
Trong chuyến thăm tới Kabul lần này, Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách các vấn đề nhân đạo Martin Griffiths cho biết.
Liên Hợp Quốc đang tìm kiếm sự miễn trừ đối với lệnh cấm các nữ nhân viên cứu trợ.
Lệnh cấm đến vào một trong những thời điểm dễ bị tổn thương nhất đối với nhiều người dân ở Afghanistan.